Lễ hội Tịch Điền Đội Sơn nhân dịp đầu năm là một lễ hội truyền thống xuống đồng cày ruộng và cầu cho một năm mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Sau những xá cày lễ đầu tiên trên thửa ruộng phù sa màu mỡ, các đồng chí lãnh đạo một số ban ngành trung ương.
Lãnh đạo tỉnh Hà Nam và đại diện các tầng lớp nhân dân trong tỉnh thực hiện nghi lễ cày tịch điền.
Năm 2018 là năm thứ 10, tỉnh Hà Nam duy trì tổ chức lễ hội tịch điền với ý nghĩa rất lớn, vừa thực hiện tốt việc bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa.
Vừa khuyến khích động viên nhân dân phát triển nông nghiệp theo tinh thần nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 về nông nghiệp, nông dân và nông thôn.
Ngày 22 tháng 2, tức mùng 7 tháng Giêng năm Mậu Tuất, tại xã Hiền Lương, huyện Hạ.
Tỉnh Phú Thọ đã chính thức khai hội đền Mẫu Âu Cơ năm 2018.
Mở đầu lễ hội là lễ tế thành hoàng làng và phần rước kiệu, lễ vật từ đền Đức Ông nhằm tri ân công đức tổ mẫu Âu Cơ.
Cầu mong tổ mẫu phù hộ cho quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, mọi người có cuộc sống ấm no, bình an, hạnh phúc.
Lễ hội đền Mẫu Âu Cơ mang nét văn hóa truyền thống, đậm tính nhân văn sâu sắc.
Ngày 23 tháng 1 năm 2017, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã chứng nhận tín ngưỡng thờ mẫu Âu Cơ, đền mẫu Âu Cơ được đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Sáng ngày 2 tháng 2, tức mùng 7 Tết, tại khu tưởng niệm tượng đài Quang Trung, phường An Tây, thành phố Huế.
Thay mặt lãnh đạo tỉnh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nguyễn Văn Phương đã phát động lễ.
Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ Xuân Mậu Tuất năm 2000.
Theo đó, năm 2018, toàn tỉnh phấn đấu trồng mới khoảng 6.000 ha, năng độ che phủ rừng đạt trên 57%.
Ngay sau buổi lễ, các lực lượng ra quân trồng mới 120 cây lim xanh ở khu vực đài tưởng niệm Quang Trung.
Rừng đã góp phần thích ứng với quá trình biến đổi khí hậu, đồng thời đem lại màu xanh cho quê hương.
Cải thiện môi trường sinh thái, góp phần nâng cao đời sống vật chất cũng như chất lượng sức khỏe cho nhân dân.
Còn tại tỉnh Hòa Bình, vừa qua Ủy ban.
Nhân dân huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình đã tổ chức lễ hội khai mùa Mường Thàng Xuân Mậu Tuất 2018.
Đây là năm đầu tiên lễ hội được tổ chức ở quy mô cấp huyện.
Trên cơ sở nâng cấp lễ hội xuống đồng của dân tộc Mường ở khu vực xã Dũng Phong.
Mường Thàng thuộc huyện Cao Phong là một trong bốn vùng mường lớn của tỉnh Hòa Bình.
Cứ mỗi độ Tết đến xuân về, khắp các bản Mường lại ngân vang tiếng chuông báo hiệu lễ hội khai mùa.
Cầu chúc một năm mưa thuận gió hòa, cầu cho người nông dân sản xuất thành công, nhà nhà no ấm, xóm làng bình yên.
Tại buổi lễ, ban tổ chức lễ hội mong muốn cấp ủy, chính quyền, con em xa quê, du khách thập phương.
Luôn hướng về cội nguồn, tiếp tục đầu tư, tôn tạo, quản lý các di tích văn hóa, di tích cách mạng.
Nhằm phát huy hơn nữa giá trị di tích lịch sử văn hóa, xây dựng xã Dũng Phong trở thành xã giàu mạnh, văn minh.
Đi đầu trong phong trào xây dựng nông thôn mới.
Cũng tại lễ hội, hàng vạn du khách được tham quan, thưởng thức các gian hàng trưng bày.
Giới thiệu sản phẩm văn hóa, ẩm thực của các xã, thị trấn trên địa bàn huyện.
Còn tại thị trấn Lăng Cô và xã Lộc Vĩnh, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cũng đã tổ chức lễ hội đua thuyền truyền thống để mừng Đảng, mừng xuân, mừng đất nước và quê hương một năm thắng lợi.
Đây là giải đua truyền thống của nhân dân địa phương, trở thành nét đẹp văn hóa của người dân ở làng chài ven biển.
Nhằm cầu mong mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Cùng với người dân làng trài, lễ hội còn thu hút rất đông du khách trong nước và quốc tế tham gia.
Góp phần quảng bá, thu hút khách du lịch trong dịp đầu năm mới.
Ngoài lễ hội đua thuyền ở làng An Cư Đông, thị trấn Lăng Cô, một số địa phương trên địa bàn huyện Phú Lộc.
Tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã diễn ra lễ hội đua thuyền tương tự và nhiều hoạt động lễ hội vui xuân đầu năm mới khác.
Với những cán bộ kiểm lâm, thời điểm trước, trong và sau Tết.
Cũng là cao điểm trực phòng chống cháy rừng và kiểm soát tình trạng buôn bán vận chuyển lâm sản trái phép.
Do vậy, lực lượng kiểm lâm luôn phải duy trì công tác trực để làm tốt nhiệm vụ bảo vệ rừng, giữ mãi màu xanh cho những cánh rừng.
Trong không khí hối hả đầu năm mới, những chiến sĩ kiểm lâm thuộc trạm kiểm lâm Đại Phú An.
Thuộc hạt kiểm lâm huyện Văn Yên vẫn phối hợp với đội tuần bảo vệ rừng của xã Nà Hầu tổ chức tuần tra rừng.
Đồng thời với việc duy trì 50% số cán bộ.
Trực Tết nên những cán bộ chiến sĩ kiểm lâm ở đây phải chia ca nhau để ra tuần tra rừng, lấy phương châm phòng là chính.
Do vậy, những cán bộ chiến sĩ kiểm lâm trạm kiểm lâm Đại Phú An luôn bám sát cơ sở, phát hiện, xử lý kịp thời những vụ vi phạm, nguy cơ cháy rừng.
Chúng tôi thì cùng với địa phương là đầu tiên là công tác xuống địa phương, xuống thôn bản, tổ chức họp thôn, tuyên truyền bà con nhân dân.
Tốt công tác quản lý bảo vệ rừng, nhất là khi thực hiện cái nghị định 157 2003 của Chính phủ là quy định về bảo vệ rừng.
Huyện vùng cao Trạm Tấu hiện có trên 45.000 hecta rừng các loại với những cán bộ kiểm lâm và những người làm nhiệm vụ giữ rừng.
Mùa Tết cũng là thời gian cao điểm của công tác đấu tranh, ngăn chặn phá rừng và trực phòng chống cháy rừng.
Bởi đây là cao điểm của mùa khô cộng với.
Đối tượng xấu thường lợi dụng những ngày Tết để thực hiện các hành vi vi phạm lâm luật.
Năm Mậu Tuất, Tết Nguyên đán năm 2018 này, chúng tôi cũng đã họp và chỉ đạo các trạm, các kiểm lâm địa bàn phân công.
Rõ ràng các đồng chí là 50% quân số phải trực 24/24, chủ yếu là vào các xã mà các vùng trọng điểm có nguy cơ cháy cao.
Và lấn chiếm rừng, bà con làm nương trong cái vụ.
Tỉnh Yên Bái hiện có trên 430.000 ha rừng các loại.
Tuy nhiên, trước sức ép về dân số, nhu cầu sản xuất, canh tác nương rẫy lớn, do vậy nguy cơ lấn chiếm rừng vẫn còn.
Để giữ màu xanh cho những cánh rừng thì đòi hỏi trách nhiệm của lực lượng kiểm lâm vẫn còn khá nặng nề.
Đối với công tác kiểm tra kiểm soát lâm sản.
Thì tăng cường cán bộ kiểm lâm địa bàn xuống các địa bàn trọng điểm có nguy cơ và có những hiện tượng buôn bán vận chuyển lâm sản trái phép.
Và thành lập các trạm trên cơ sở các trạm kiểm lâm địa bàn để tăng cường cán bộ xuống địa bàn.
Trong sự bình yên, ấm áp của ngày xuân, có sự cống hiến thầm lặng của nhiều lực lượng.
Trong đó có những người gác rừng như thế này.
Gác lại ước muốn riêng tư, hạnh phúc riêng tư, các kiểm lâm vẫn âm thầm nhẫn nại công việc tuần tra.
Để bảo vệ màu xanh của đại ngàn. Trong phần tiếp theo của chương trình, sản xuất khó khăn vì mực nước sông Hồng xuống thấp. Từ ngày 1 tháng 3 năm 2018, điều chỉnh mức khuyến mãi cho thuê bao di động. Thưa quý vị và các bạn, vụ đông xuân năm
Nên mỗi lần ra khơi đánh bắt chỉ cần 2 đến 3 lao động, mỗi ngày đi được hai chuyến sáng sớm và chiều tối.
Mỗi chuyến đi chỉ mất 4 đến 5 tiếng đồng hồ là có thể đánh bắt được hàng tấn cá trích.
Với giá khoảng từ 15 đến 20 đồng một kg.
Trung bình mỗi ngày ra khơi cũng đem lại thu nhập gần chục triệu đồng.
Ra xuân đầu năm của năm 2018 thì nhân dân ở Hải Ninh cũng rất phấn khởi.
Đặc biệt là con cá trích nó được mùa làm cho là nhân dân phấn khởi và an tâm.
Đặc biệt sau sự cố môi trường biển thì đến thời điểm này biển đã ổn định và nhân dân được khẳng định là cái nghề truyền thống của quê hương Hải Ninh.
Nghề khai hội nông dân cũng luôn luôn là động viên bà con kịp thời bám biển, bám ngư trường để đánh bắt khai thác thủy sản.
Đúng mùa vụ, tạo việc làm công ăn tại chỗ.
Cho con em địa phương.
Toàn xã Hải Ninh hiện có hơn 100 thuyền, chủ yếu tham gia đánh bắt gần bờ.
Do thời điểm này được mùa cá trích nên số lượng thuyền đánh bắt cũng tăng lên.
Ngay sau khi các thuyền vừa cập bến, các thương lái đã tập trung thu mua để đem ra chợ bán.
Trong những ngày đầu xuân, việc ngư dân ra khơi trúng được những mẻ lưới đầy cá trích sẽ tạo thêm sự phấn khởi, động lực cho ngư dân ra khơi bám biển.
Thế nhưng một điều đáng báo động đó là trong dịp nghỉ lễ Tết Nguyên đán vừa qua, tình trạng bệnh nhân nhập viện do ngộ độc thuốc diệt cỏ Paraquat tăng đột biến.
Do mâu thuẫn gia đình nên bệnh nhân này sử dụng thuốc diệt cỏ Paraquat để tự tử.
Dù được sơ cứu và đưa ngay tới cơ sở y tế, nhưng anh vẫn trong tình trạng nặng.
Sau khi uống được khoảng mấy phút là.
Gia đình phát hiện ra, thế là làm cái động tác sơ cứu ban đầu là gây nôn trước.
Bấm huyệt rồi là tác động vào móc để gây nôn ban đầu.
Rồi khi nôn ra được cái thì bắt đầu nó đi tìm cái vỏ xem là bị nó uống chủng loại thuốc gì.
Xong rồi tôi mới đưa đi bệnh viện.
Mới đầu nhìn vào khi tìm thấy cái vỏ lọ đấy là đã xác định ra là thuốc trừ cỏ.
Theo thống kê.
Vào dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất, Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận 13 ca ngộ độc paraquat.
Đến nay, các nhà khoa học trên thế giới cũng như Việt Nam chỉ có thể khử độc paraquat bằng cách rửa dạ dày, lọc máu, dùng thuốc giải độc và kết quả rất hạn chế.
Tỷ lệ tử vong ở người ngộ độc paraquat lên tới 70% do suy đa tạng.
Tổn thương hô hấp, tiếp biểu hiện của tổn thương phổi cấp và xơ phổi sau này.
Thông thường bệnh nhân nguy cơ tử vong nhất là các tổn thương do hô hấp và thứ hai tổn thương thận.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã ban hành quyết định loại bỏ thuốc bảo vệ thực vật chứa paraquat ra khỏi danh mục thuốc bảo vệ thực vật được sử dụng tại Việt Nam.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp vẫn được sử dụng tối đa 2 năm từ ngày có quyết định.
Nếu loại bỏ được paraquat, mỗi năm Việt Nam sẽ cứu được ít nhất 1.000 người bị ngộ độc vì loại thuốc này.
Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai cho biết, liên quan đến việc hơn 1.900 công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn KL Texel Vina.
Khu công nghiệp Bầu Xéo, huyện Trảng Bom bị nợ lương, chủ doanh nghiệp bỏ trốn.
Những ngày qua, các ngành chức năng tỉnh Đồng Nai đã liên hệ với các doanh nghiệp để giúp công nhân có việc làm sau Tết.
Với sự nỗ lực của các ngành, đến chiều ngày 22 tháng 2, đã có 5 doanh nghiệp, trong đó 3 doanh nghiệp đầu tư nước ngoài.
Và hai doanh nghiệp trong nước trên địa bàn tỉnh Đồng Nai quyết định nhận công nhân công ty Techwell Vina nếu họ không có việc làm sau Tết.
Trước đó, như truyền hình nhân dân đã thông tin, tối ngày tám tháng
Hai, hơn 1.900 công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn KL Techwell Vina vốn Hàn Quốc chuyên sản xuất ngành may mặc.
Đã tập trung ở cổng doanh nghiệp để yêu cầu được thanh toán lương tháng 1 năm 2018.
Tuy nhiên, ban lãnh đạo người Hàn Quốc đã không còn ở doanh nghiệp.
Sau đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã quyết định tạm ứng 7 tỷ đồng từ ngân sách nhà nước.
Để trả 50% tiền lương tháng 1 năm 2018 cho người lao động.
Theo Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai, hiện các cơ quan chức năng đã tiến hành niêm phong trụ sở công ty.
Tìm cách liên lạc với lãnh đạo công ty để giải quyết vụ việc.
Theo số liệu do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổng hợp từ 63 địa phương.
Tiền lương bình quân của người lao động trong năm 2017 là 6,6 triệu đồng một tháng.
Tăng 9,3% so với năm 2016.
Mức tăng lương đã cao hơn mức tăng lương tối thiểu vùng của năm 2017 là 7,4.
Tiền lương bình quân cao nhất là của người lao động trong các công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Do nhà nước nắm giữ 100% vốn điều lệ.
Mức lương bình quân trong khối doanh nghiệp này năm 2017 là 7,9 triệu đồng một tháng.
Tăng 4,5% so với năm 2016, tức 7,5 triệu đồng một tháng.
Đứng thứ hai về mức lương bình quân là các công ty có cổ phần.
Vốn góp chi phối của nhà nước với 7,3 triệu đồng một tháng.
Tăng 4,6 so với năm 2016, tức 7 triệu đồng một tháng.
Trong năm 2017, tình hình kinh tế xã hội tiếp tục chuyển biến tích cực, rõ nét.
Thông qua các chỉ tiêu.
Như tốc độ tăng tổng sản phẩm trong nước GDP là 6,81%.
Vượt mục tiêu đề ra 6,7 và cao hơn năm 2016.
Cpi bình quân năm 2017 tăng 3,53%, năm 2016.
Tăng 2,66%. Trên cơ sở đó, tiền lương, thu nhập năm 2017 của người lao động.
được cải tiện hơn so với năm hai nghìn mười sáu
2016. Ngành đường sắt cho biết, tính đến hết chiều ngày 21 tháng 2,
Vẫn còn gần 11.400 vé tàu đi từ các ga Hà Nội, Thanh Hóa hay ga Vinh đến ga Sài Gòn.
Đây là những chỗ ngồi mà hành khách đặt vé online chưa thanh toán.
Hoặc khách mua vé xong nhưng trả lại.
Mỗi ngày hiện có 13 đoàn tàu với các số hiệu khác nhau di chuyển từ Bắc vào Nam.
Xuất phát từ ga Hà Nội và kết thúc tại ga Sài Gòn.
Chỗ ngồi cũng có tất cả các loại như giường nằm hay ghế ngồi.
Để đáp ứng nhu cầu của khách đi tàu.
Sở Xây dựng Hà Nội sẽ thành lập đoàn kiểm tra xử lý vi phạm quy định về quản lý.
Và sử dụng nhà trung cư trên địa bàn thành phố.
Những vi phạm bị phát hiện sẽ được chuyển cho các cơ quan có thẩm quyền của thành phố.
Các sở ngành quận huyện để giải quyết nhằm bảo đảm tính nghiêm minh của pháp luật.
Và bảo vệ tối đa quyền lợi của người dân trong các khu trung cư.
Đặc biệt kiểm tra các công tác như bàn giao và tiếp nhận hồ sơ.
Xác định kinh phí bảo trì, diện tích chung riêng trong nhà.
Phòng sinh hoạt cộng đồng, nhà trung cư giữa chủ đầu tư và ban quản trị.
Đoàn sẽ siết chặt kiểm tra để tránh các trường hợp tranh chấp do lấn chiếm.
Hoặc chuyển đổi mục đích sử dụng phần sở hữu chung.
Thời gian qua trên địa bàn Hà Nội đã xảy ra nhiều trường hợp khiếu kiện gay gắt giữa chủ đầu tư.
với các hộ dân mua nhà do có nhiều bất đồng trong cách quản lý nhà trung cư.
Từ ngày 1 tháng 3 năm 2018, các thuê bao di động trả trước sẽ chỉ được nhận mức khuyến mại tối đa.
Tổng giá trị của dịch vụ thông tin di động.
Đối với thuê bao trả sau thì mức khuyến mại không vượt quá 50% tổng giá trị.
Đây là quy định của thông tư 47 của Bộ Thông tin và Truyền thông ban hành.
Về hạn mức khuyến mại đối với dịch vụ thông tin di động mặt đất.
Bộ Thông tin và Truyền thông ban hành thông tư 47 nhằm bảo đảm cạnh tranh công bằng.
Lành mạnh trên thị trường dịch vụ di động, bảo đảm an toàn, an ninh xã hội.
Cũng như quyền lợi của khách hàng sử dụng dịch vụ, thúc đẩy phát triển thuê bao trả sau.
Hạn chế các cuộc gọi rác, tin nhắn rác.
Thông tư này cũng quy định về việc tổ chức các chương trình khách hàng thường xuyên của dịch vụ di động.
Theo đó, khách hàng thường xuyên của dịch vụ di động gồm thuê bao trả sau.
Thuê bao trả trước chuyển sang trả sau.
Thuê bao di động trả trước đã sử dụng dịch vụ tối thiểu một năm.
Và tổng số tiền cước trả cho nhà mạng kể từ khi đăng ký thuê bao tối thiểu là 1 triệu đồng.
Việc quy định này góp phần làm rõ các đối tượng được hưởng mức khuyến mại từ các nhà mạng. Trong phần tin quốc tế, Nga sẵn.
Giữa Nga và Mỹ hiện nay sẽ rất khó để có thể cải thiện.
Và Nga không loại trừ khả năng sẽ đáp trả các biện pháp trừng phạt của Mỹ nhằm vào Moscow.
Người phát ngôn của Tổng thống Nga Vladimir Putin, ông Dmitry Peskov khẳng định.
Moscow đang tìm cách ngăn chặn những rủi ro nảy sinh trên thị trường hợp tác quân sự và kỹ thuật.
Cũng như việc buôn bán vũ khí hạng nặng đặc biệt trên quy mô quốc tế.
Ông Peskov còn cho rằng ngành quốc phòng Nga đã bị ảnh hưởng nghiêm trọng do các lệnh trừng phạt của Mỹ.
Bộ Ngoại giao Nga cũng cho biết Moscow đã lên danh sách các công ty Mỹ sẽ bị hạn chế vào Nga.
Và các hình thức đáp trả khác.
Trước đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Heather Nauert cho biết Nga có thể mất các hợp đồng trị giá.
Tới hơn 3 tỷ đô la vì nhiều nước ngừng mua các sản phẩm của Nga do Mỹ gia tăng các lệnh trừng phạt chống Nga.
Thứ trưởng Ngoại giao Iran Abbas Araghchi tuyên bố Tehran sẽ rút khỏi thỏa thuận hạt nhân.
Giữa nước này và các cường quốc trên thế giới.
Còn gọi là kế hoạch hành động chung toàn diện, nếu như Tehran không có lợi ích kinh tế từ thỏa thuận.
Và các ngân hàng lớn tiếp tục không làm ăn với Iran.
Ông Araghchi khẳng định nếu chính sách hỗn độn và không chắc chắn về thỏa thuận được tiếp tục.
Araghchi said the only realistic choice after signing the JCPOA is to maintain the accord. Và các công ty, ngân hàng không làm việc với Iran, thì Tehran không thể duy trì một thỏa thuận.
Không đem lại lợi ích cho đất nước.
Việc Iran cam kết không theo đuổi vũ khí hạt nhân là lâu dài.
Và không có cái gọi là điều khoản hoàng hôn trong thỏa thuận hạt nhân.
2015. Ngày 12 tháng 1 vừa qua, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã gửi tối hậu thư.
Tới các cường quốc châu Âu, trong đó cho rằng các nước này cần nhất trí sửa chữa.
Những sai lầm thảm họa của thỏa thuận hạt nhân Iran.
Nếu không, Mỹ sẽ từ chối mở rộng các biện pháp nới lỏng trừng phạt đối với Tehran.
Iran cũng khẳng định không khuất phục trước sức ép của Washington nhằm đàm phán lại thỏa thuận.
Tổ chức giám sát nhân quyền Syria cho biết các lực lượng chính phủ Syria đã bắt đầu.
Tiến vào các khu vực người quốc kiểm soát tại phía bắc thành phố Aleppo, miền bắc nước này.
Mặc dù không được công bố chính thức, song việc các lực lượng Syria tiến vào những khu vực do người quốc.
Kiểm soát tại Aleppo dường như là một phần trong thỏa thuận giữa các lực lượng người Quốc và quân đội Syria.
Các lực lượng chính phủ Syri đang thiết lập các chốt kiểm soát và treo cờ Syri tại một số khu vực.
Phía bắc Aleppo. Các tay súng thuộc lực lượng các đơn vị bảo vệ nhân dân người quốc xác nhận hàng trăm.
Tay súng ủng hộ chính quyền Syri đã được triển khai tại tiền tuyến của.
Vực Afrin. Quân đội Syria đã đánh bại phiến quân tại thành phố Aleppo vào tháng 12 năm 2016. Các tay súng người quốc cũng giải phóng một số khu vực tại thành phố Aleppo và kiểm soát các địa điểm đó cho đến nay.
Cũng liên quan đến tình hình ở Syri, Điện Kremlin đã phủ nhận việc có liên quan đến các vụ không kích trong tuần qua.
Ở khu vực Đông Ghouta, ngoại ô thủ đô Damas của Syria do lực lượng phiến quân kiểm soát, khiến khoảng 250 dân thường thiệt mạng.
Cảnh sát Nigeria cho biết đã có hơn 110 nữ sinh mất tích ở đông bắc nước này, 2 ngày sau khi các tay súng.
Phiến quân Boko Haram tấn công một trường học tại đây. Trong 9 năm qua, nhóm khủng bố Hồi giáo cực đoan.
Boko Haram luôn sử dụng chiêu bắt cóc như một công cụ khủng bố tại Nigeria.
Nếu được xác nhận, đây sẽ là vụ bắt cóc lớn thứ hai sau vụ nhóm khủng bố bắt cóc 276 nữ sinh tại Chibok năm hai nghìn.
Tối ngày 19 tháng 2, các tay súng đã tấn công trường nữ sinh trung học tại Dapchi thuộc bang Yobe.
Các nhân chứng cho hay nhiều nữ sinh và giáo viên đã trốn thoát. Tuy nhiên, theo cảnh sát, hiện vẫn còn 111 nữ sinh vắng mặt chưa trở lại trường học.
Hiện cảnh sát sở tại đang tiến hành điều tra vụ việc.
Tháng 5 năm 2017, 107 nữ sinh bị bắt cóc từ năm 2014 đã được trả tự do như một phần trong thỏa thuận trao đổi giữa chính phủ với Boko Haram.
Đến nay vẫn còn hơn 110 nữ sinh đang bị giam giữ.
Cục Thuế Thái Lan thông báo sắp tới nước này sẽ áp dụng quy định về khí thải và thuế môi trường đối với xe máy như đã áp dụng với xe ô tô.
Hiện tại các loại thuế mà mỗi xe máy phải gánh trước khi đưa vào sử dụng từ 750 đến 1.250 bạt, tương đương 500.000 đến 800.000 đồng.
Theo quy định mới, xe máy tham gia lưu thông trên đường sẽ bị đánh thuế thêm từ 150 đến 250 bạt, tương đương từ 100 đến 170 nghìn đồng một chiếc.
Thái Lan bắt đầu đánh thuế môi trường đối với phương tiện giao thông ở nước này từ đầu năm 2000.
Cục thuế Thái Lan cho rằng việc tính thuế môi trường đối với xe máy không chỉ giúp cải thiện môi trường mà còn là động lực để các nhà sản xuất cải tiến kỹ thuật, công nghệ chế tạo xe máy theo hướng thân thiện với môi trường hơn.
Ước tính khoảng 80% xe máy đang lưu thông ở Thái Lan là loại dưới 150 phân khối, được bán với giá từ 30.000 đến 50.000 bạt, tương đương từ 20 đến 35 triệu đồng.
Hàng năm, chính phủ Thái Lan phải chi ngân sách để làm sạch môi trường. Vì vậy, chủ phương tiện hoặc nhà sản xuất cần phải chia sẻ trách nhiệm này.